Mỗi khi mưa bão tới, cùng với nhiều tuyến đường bị ngập, thì người dân thủ đô còn có một nỗi lo thường trực, đó là tình trạng nước tràn vào nhà.
Con phố Minh Khai sau cơn mưa lớn, trong nhà ngoài phố, nước tràn lan lênh láng, điện mất, toàn con phố bì bõm trong nước và bóng tối.
Thật nguy hiểm và không biết người dân đi lại như thế nào khi không biết dưới chân mình đang dẫm vào đâu.
Tất cả các thành viên của gia đình ông Văn Lê đều phải tập trung vào công việc tát nước.
Một sáng kiến được ông cùng với những hộ gia đình trên con phố này đưa ra đó là dùng những tấm chắn như thế này để ngăn nước tràn vào nhà.
Ở trong này nghĩa là ngập đến hết cả 4 50 phân, ở ngoài này 60 phân, trong này có cái nền cao hơn cũng phải mất 50 phân. Sách vở rồi thì ảnh tất cả các thứ là thôi là không dùng được nữa. Đấy, thế cho nên là chúng tôi mới phải không gọi là sáng kiến ra cái này. Đây, ông bên cạnh nhà tôi cũng phải làm một cái, mấy anh em thì nói chuyện với nhau, rủ nhau làm cùng làm.
Thế nên tôi làm như thế này, thế xong rồi phải trát đất sét vào, tại vì mỗi lần đi mà ô tô nó đánh nên là sóng ghê lắm.
Còn gia đình nhà ông Nguyễn Đức An cách đó không xa cũng trong tình trạng tương tự.
Điện mất nhưng những chiếc chổi quét nước vẫn phải hoạt động hết công suất.
Dường như những việc làm này đã trở nên quá quen thuộc với gia đình ông An cũng như những gia đình khác ở nơi đây mỗi.
Gia đình nhà tôi ở đây đã từng có những lần ngập, có nghĩa là chìm bỉm cả xe máy để trong nhà.
Và thậm chí ngập cả máy bơm và các cái thiết bị đồ dùng ở trong nhà, kể cả tủ lạnh hoặc là những đồ dùng khác ở trong nhà.
Thế là thường xuyên là bị những tình trạng như thế này.
Cùng với tuyến phố Minh Khai thì hàng chục con phố khác của thành phố Hà Nội cũng rơi vào tình trạng tương tự mỗi khi mưa đến.
Mặc dù là công ty thoát nước đã hoạt động hết công suất.
Và ngày nào hệ thống cấp thoát nước ở thủ đô còn chưa được quy hoạch đồng bộ với những hạ tầng khác.
Thì lúc đó những gia đình như ông Lê hay ông An vẫn sẽ phải sử dụng phương pháp tát nước ra khỏi nhà như thế này mỗi khi mưa tới.
Và cũng thật khó có thể tin được rằng người dân sống giữa một thủ đô văn minh như thế này lại phải chịu cảnh ngập lụt.
Chỉ vì một lý do, đó là vì bài toán quy hoạch thiếu đồng bộ về hạ tầng của đô thị.